Lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe để đo nồng độ cồn thì tài xế lái xe bỏ chạy.
Hất tung một cán bộ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi kéo lê trên đường.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào khoảng 13 h 20 phút ngày 3 tháng 10, đối tượng Phạm Văn Hùng.
Sinh năm 1995, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương, điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Hyundai.
Biển kiểm soát 88A 44301 đi từ thôn Gô, xã Kim Long, huyện Tam Dương ra đường tỉnh lộ 300.
Thuộc xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Khi phát hiện cán bộ đội cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh.
Đồng thời điều khiển xe ô tô phóng thẳng về phía cán bộ cảnh sát giao thông để đe dọa và bỏ chạy.
Do khoảng cách giữa xe ô tô và đồng chí cảnh sát giao thông gần không thể né tránh.
Vì vậy nên phải nhảy lên bám vào nắp capo của xe đối tượng.
Tuy vậy, đối tượng không dừng xe mà tiếp tục điều khiển cho xe chạy hơn 1 km.
Cho đến khi có sự hỗ trợ của người dân mới chịu dừng lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ đối với Phạm Văn Hùng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.